Sau khi nhận cuộc gọi với lời hứa hẹn được tặng quà đầy hấp dẫn như vậy, người phụ nữ này không thể ngờ rằng mình đã trở thành con mồi của những kẻ đi săn chuyên lừa đảo, chiếm đoạt tài sản qua không gian mạng.
Thông qua phần mềm nhắn tin Telegram, nạn nhân được các đối tượng lừa đảo hướng dẫn xem video như một cách làm nhiệm vụ để nhận thưởng.
Nhằm tạo dựng niềm tin, tiền thưởng ban đầu được trả đầy đủ vào tài khoản.
Từ đó nạn nhân dần bị dẫn dụ nạp nhiều tiền hơn.
Để tham gia vào các sự kiện tăng doanh số, nhận hoa hồng.
Bắt đầu vào khởi điểm là 800.000, xong họ lại bảo là thành lập một nhóm để mà kiểu như là một nhóm chơi với nhau để cho người là hỏi người kia cho uy tín ấy. Thì mình cũng vào cái nhóm đó khoảng 6 người. Thì họ bảo là họ chơi nhiều lần rồi, họ được rút tiền rồi, thì mình cũng thành ra mình bị được nghe theo người ta, mình được yên tâm. Yên tâm thì bắt đầu đơn đầu tiên là đơn phúc lợi là bắt đầu chuyển vào là 3 triệu. Chuyển 3 triệu. Thế xong cái đơn phúc lợi đó thì họ lại bảo tiếp một đơn nữa.
Sau mỗi đơn hàng, số tiền được yêu cầu nạp thông qua hệ thống lừa đảo ngày một tăng lên.
Chỉ trong vòng chưa đầy 2 ngày, người phụ nữ này đã nhiều lần gửi tiền cho đối tượng lừa đảo với mức cao nhất trong một lần chuyển khoản lên tới 300 triệu đồng.
Sáng ngày hôm sau, thế ngày hôm sau mình gọi điện, mình bảo người ta chuyển tất toán cho mình.
Thì họ lại bảo là mình phải làm một cái đơn xác minh lại thêm một cái đơn nữa. Đơn xác minh là lương VIP họ bắt mình nộp những 500 triệu. Xong từ lúc đó thì mình lên mình báo công an luôn. Thế cái 500 triệu đấy là chị đã nộp chưa hay là Mình nộp xong đến lúc mà họ lại bảo mình chuyển tiếp 750 triệu nữa. Thì mình không nộp nữa, lúc đó mình gọi chồng thì chồng bảo là bị lừa rồi. Các đối tượng sẽ lấy nhiều lý do khác nhau, ví dụ như là để xác minh tài khoản này, để nộp tiền thuế này, để đóng tiền hạn mức rút tiền này, để rút tiền này. Đấy, liên tục là.
đơn sắp mình là lương viếp lương viếp họ bắt mình lột những năm trăm linh triệu
Không quen biết và kết bạn, nạn nhân được giới thiệu về một trang web làm nhiệm vụ bằng cách tạo các đơn hàng ảo để nhận thưởng.

thì mình không lột nữa lúc đó mình gọi chồng thì chồng bảo là bị lừa rồi
các đối tượng sẽ lấy nhiều lý do khác nhau ví dụ như là để xác minh tài khoản này để lột tiền thuế này để đóng tiền hạn mức rút tiền này để rút tiền này

chỉ cách đây ít ngày người thanh niên này cũng đã trở thành nạn nhân của các đối tượng lừa đảo qua không gian mạng

Để thông tin thì cái việc đang còn gặp nhiều khó khăn. Việc thứ hai liên quan đến lừa đảo chiếm đoạt.

thì bắt đầu hệ thống là yêu cầu là phải nạp thêm tiền bởi vì là sản phẩm đấy sản phẩm mình mua không đủ

tại thời điểm đó gần như là không thể rút chân ra được nữa

Phận này. Cấu trúc, cơ cấu của các bộ phận hết sức là tinh vi, chặt chẽ, thực hiện những cái hành vi phạm tội theo các chuỗi, các hành vi và theo những kịch bản chi tiết, và từ cái việc tìm bị hại cho đến thực hiện.
Hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản theo từng cấp độ cho đến việc rửa tiền, và chúng sử dụng những cái phương thức liên lạc rồi là hoạt động trên.

Thì chỉ biết được những cái công đoạn cụ thể của mình, không biết hết được các cái đối tượng quản lý ở những bộ phận khác.
Hoặc là những cái khâu khác của các cái chuỗi hành vi phạm tội. Nắm bắt thời gian, phương pháp hoạt động và vị trí ẩn náu của các đối tượng, kế hoạch truy bắt được triển khai.
Của công an nước sở tại, tổ công tác của lực lượng cảnh sát hình sự Việt Nam đã bắt giữ hàng loạt đối tượng giúp sức cho ổ nhóm này thực hiện hành vi lừa đảo.
Tay các đối tượng lừa đảo. Trong thời gian tới, các đơn vị của Công an thành phố Hà Nội, trong đó có phòng cảnh sát hình sự là chủ công.
Tiếp tục đẩy mạnh công tác điều tra, đấu tranh với tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Đồng thời tuyên truyền sâu rộng hơn nữa để người dân nâng cao cảnh giác.
Chủ động phòng ngừa, ngăn chặn hiệu quả loại tội phạm này.
trong thời gian tới các đơn vị của công an tp hà nội trong đó có phòng cảnh sát hình sự là chủ công